Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi làm việc với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Về kết quả thực hiện công tác tư tưởng lý luận của học viện.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng cho biết.
Trong bối cảnh chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cần đẩy mạnh xây dựng nền tảng tư tưởng cách mạng của Đảng.
Trong đó nhiệm vụ của Ban Tuyên giáo và học viện là rất quan trọng.
Đối với việc tổng kết thực tiễn, giáo dục lý luận chính trị, tổ chức kỷ niệm ngày sinh.
Ngày mất, giới thiệu về cuộc đời, thân thế, sự nghiệp của các lãnh tụ dân tộc.
Tuyên truyền kết quả thực hiện các nghị quyết của Đảng trong cuộc sống.
Để từ đó làm rõ những vấn đề chưa được nhận thức đúng đắn.
Phát hiện ra các vấn đề nảy sinh kịp thời, đề ra các giải pháp bảo vệ nền tảng tư tưởng cách mạng của Đảng.